Liên quan đến vụ việc dùng clip nóng để tống tiền người tình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Út, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Út đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang khi đang nhận 500 triệu đồng của bị hại, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào năm 2017, Út và bị hại quen nhau trên Facebook. Mỗi lần hai người gần gũi, Út đã dùng điện thoại để chụp ảnh, quay clip nóng.
Cũng trong thời gian quen nhau, Út thường xuyên mượn tiền của bị hại để chơi cờ bạc nên nạn nhân muốn chấm dứt chuyện tình cảm.
Nhưng đối tượng không đồng ý. Út đe dọa sẽ giết bị hại cùng người nhà và đã đăng các hình ảnh clip nóng với nạn nhân lên mạng xã hội, yêu cầu nạn nhân đưa 1 tỷ đồng thì mới gỡ bỏ các nội dung nói trên.
Khi đang nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.